Và tư vấn các chế độ, trong đó hơn 61.000 người có quyết định hưởng bảo hiểm thất nghiệp do tác động bởi dịch bệnh.
Khoảng 67% doanh nghiệp đã áp dụng các giải pháp cắt giảm lao động, cho nghỉ việc không lương hoặc giảm lương.
Làm việc luân phiên hoặc thu hẹp quy mô sản xuất, kinh doanh.
Chủ yếu ở các ngành nghề da dày, dịch may, dịch vụ lưu trú và ăn uống.
Ước tính trong 5 tháng đầu năm, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã giải quyết việc làm cho gần 120.000 lượt lao động.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đến năm 2020.
Phải hoàn tất di dời 20 hộ dân sống trên và ven kênh rạch.
Thế nhưng cho đến nay, kết quả mới chỉ di dời được hơn 2.400 hộ.
Nguyên nhân tiến độ không đạt kết quả do nguồn vốn ngân sách chưa tương xứng với nhu cầu.
Trình tự thực hiện thủ tục bồi thường, hỗ trợ và tái định cư bằng nguồn vốn ngân sách còn phức tạp, kéo dài.
Đặc biệt là sự phối hợp thiếu đồng bộ của các sở ngành.
Ủy ban nhân dân các quận huyện trong việc xác định ranh thực hiện dự án.
Toàn thành phố có 2.953 tuyến sông, kênh, rạch, nhưng đa số bị người dân lấn chiếm để xây dựng nhà cửa.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10 đặt ra mục tiêu đến năm 2020.
Cơ bản hoàn tất di dời hơn 20 căn nhà trên và ven kênh rạch.
Tổ chức lại cuộc sống dân cư tốt hơn, gắn với chỉnh trang đô thị dọc hai bên bờ kênh rạch.
Thưa quý vị, với tinh thần đoàn kết, dân chủ, đổi mới và phát triển.
Đại hội Đảng bộ cơ sở và cấp trên cơ sở của Thành phố Hồ Chí Minh, nhiệm kỳ 2020-2025 là sự kết tinh trí tuệ.
Thể hiện được ý chí, nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân, đẩy mạnh công cuộc đổi mới.
Huy động mọi nguồn lực trong nhân dân để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Giữ vững vai trò đầu tàu về kinh tế, xã hội của đất nước và sớm trở thành một trong những trung tâm lớn.
Về tài chính, thương mại, khoa học công nghệ của khu vực Đông Nam Á và trên thế giới.
Phát huy truyền thống cách mạng kiên cường, đoàn kết, năng động, sáng tạo, với sự quyết tâm cao trong nhiệm kỳ qua.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tp Hcm đã bám sát thực tiễn, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Tạo sự đồng thuận trong xã hội, hoàn thành cơ bản các mục tiêu, nhiệm vụ giai đoạn hai nghìn mười.
Góp phần cùng cả nước thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng. Bản thân tôi thấy là trong cái nhiệm kỳ vừa qua thì Đảng bộ thành phố có thể nói là đã làm rất tốt, thực hiện tốt những cái nghị quyết Đại hội Đảng nhiệm kỳ.
Trước, phát triển kinh tế xã hội, ổn định đời sống và đặc biệt là kiến tạo một cái thành phố thông minh.
Để tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Trên cơ sở quán triệt và thực hiện nghiêm túc sự chỉ đạo của Trung ương, Thành ủy.
Ban thường vụ các quận huyện đã cụ thể hóa các kế hoạch, văn bản hướng về công tác chuẩn bị nội dung.
Nhân sự, thành lập các tổ công tác chỉ đạo đại hội cơ sở, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Tháo gỡ khó khăn, vướng mắt cho cơ sở, nhất là những đơn vị có khó khăn trong quá trình chuẩn bị đại hội.
Đến nay đó thì đội ngũ cán bộ chuẩn bị cho cái ban chấp hành các đảng bộ, chi bộ cơ sở nhiệm kỳ mới.
Đã được rà soát về tiêu chuẩn chính trị.
Theo quy định và tất cả các công đoạn về lấy ý kiến, các bước thực hiện theo quy trình.
Đến nay cơ bản đã hoàn thành.
Việc chỉ đạo chuẩn bị văn kiện Đại hội Đảng các cấp được thực hiện đúng quy trình hướng dẫn.
Nội dung báo cáo tổng kết nhiệm kỳ, mục tiêu nhiệm vụ nhiệm kỳ tới và báo cáo kiểm điểm của cấp ủy.
Đều thể hiện được tinh thần tự phê bình và phê bình, đánh giá đúng những mặt làm được.
Chưa làm được, nguyên nhân, bài học kinh nghiệm, nhất là kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng.
Đợt sinh hoạt lần này thì phải nói là tất cả trong những cái báo cáo từ ở cái chi bộ cơ sở.
Cho nên là đảng bộ của phường hay của quận thì thấy rằng tất cả những cái văn kiện đầy đủ và nghiêm túc.
Nói thẳng thắn những cái tồn tại và những cái thiếu sót, nêu ra một cái phương hướng cụ thể để sửa chữa.
Trong cái thời gian tới.
Về chuẩn bị nhân sự, dự kiến giới thiệu ứng cử vào ban chấp hành, ban thường vụ.
Bí thư, phó bí thư được thực hiện nghiêm túc.
Chặt chẽ, đúng quy trình, quy định, chỉ đạo hướng dẫn của Trung ương và Thành ủy.
Bảo đảm các yêu cầu về tiêu chuẩn, cơ cấu, tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ trong cấp ủy.
Do đó khi trình ra đại hội đều có sự thống nhất cao, bầu đủ số lượng theo đề án đã được Ban Thường vụ Quận ủy và Thành ủy phê duyệt.
Tôi được vinh dự đi dự đại hội Đảng bộ của phường lần thứ 9 trong lần này.
Đánh giá chung đó thì tôi thấy rằng cái công tác chuẩn bị của ban chấp hành Đảng bộ của phường đó.
Phải nói rằng là hết sức nghiêm túc, hết sức khẩn trương và cũng hết sức là bài bản.
Từ lấy ý kiến trong nhân dân, lấy ý kiến cán bộ đảng viên, lấy ý kiến của cán bộ hưu trí lâu năm, nhân dân.
Để mà hoàn chỉnh các cái dự thảo văn kiện.
Thì thấy rằng đây là một cái tinh thần hết sức nghiêm túc trong vấn đề tiếp thu, lắng nghe và hoàn chỉnh cho cái dự thảo văn kiện của mình.
Thì tôi nhận thấy được là công tác tổ chức của đại hội.
Đảm bảo chấp hành được các quy định của Ban Chấp hành Trung ương về công tác cán bộ, về các cái văn kiện của đại hội.
Công tác bầu trực tiếp bí thư tại đại hội cũng tổ chức thực hiện theo đúng quy trình.
Đảm bảo được dân chủ, khách quan và chọn lựa được đúng cái đội ngũ cán bộ đáp ứng được yêu cầu công việc trong thời gian sắp tới.
Công tác chuẩn bị cho đại hội được tổ chức chú đáo, thể hiện được tính dân chủ, khách quan, đúng nguyên tắc.
Quy trình, quy định, đề cao trách nhiệm của đại biểu, đảng viên dự đại hội.
Góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở đảng và chất lượng đội ngũ đảng viên.
Đây là một đợt sinh hoạt chính trị rất là nghiêm túc và rất có bổ ích.
Qua cái sinh hoạt lần này thì thấy rằng các đồng chí đảng viên ở từ cấp chi bộ cho đến đảng ủy phường là sôi nổi phát biểu.
Tham gia đóng góp nhiệt tình, thẳng thắn và có trách nhiệm, thể hiện được cái tính dân chủ.
Và cái tính là minh bạch trong cái xây dựng Đảng cũng như là phát triển Đảng.
Và tạo ra một cái lòng tin của đảng viên, của quần chúng nhân dân đối với cái nhiệm kỳ đại hội lần này.
Các cái văn kiện đại hội đã thể hiện được cái trí tuệ tập thể và thể hiện cái tình đoàn kết.
Các ý kiến phát biểu thì tập trung vào những cái chủ trương, biện pháp để thực hiện trong cái thời gian tới.
Để đạt được nhiều cái thành tích cao hơn.
Điển hình như Đại hội Đảng bộ phường Cô Giang, quận 1 lần thứ 9, nhiệm kỳ 2020.
Báo cáo chính trị, báo cáo kiểm điểm của ban chấp hành, không dàn trải, bám sát thực tiễn của địa phương.
Được các đại biểu dự đại hội đánh giá rất cao.
Kết quả bầu cử cấp ủy tại đại hội khá tốt, đúng cơ cấu, thể hiện được tinh thần trách nhiệm.
Phát huy dân chủ của đại biểu tham dự đại hội.
Không khí làm việc hết sức là khẩn trương.
Các đại biểu là hết sức nghiêm túc.
Từ trong cái thảo luận các cái văn kiện từ phường, quận, thành phố cho đến trung ương.
Đại hội đại biểu Đảng bộ phường 4 quận Tân Bình có 102 đại biểu đại diện cho 1.284 đảng viên.
Từ 42 chi bộ cơ sở đã về dự đại hội.
Báo cáo chính trị, báo cáo kiểm điểm của ban chấp hành được chuẩn bị nghiêm túc.
Phát huy dân chủ, tập hợp được trí tuệ của cán bộ, đảng viên, cán bộ lão thành.
Cách mạng, cán bộ nghỉ hưu, các đoàn thể chính trị, xã hội, các tầng lớp nhân dân tham gia góp ý văn kiện.
Trong đó, mục tiêu phương hướng nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới được các đại biểu tham dự đại hội thảo luận rất kỹ.
Đại hội lần này chúng tôi xác định cái mục tiêu chung của mình đó là phải đặt ra đó là đoàn kết.
Trách nhiệm, năng động và hiệu quả để xây dựng phường 4 đạt văn minh đô thị có chất lượng sống tốt.
Đại hội đại biểu Đảng bộ phường Bến Nghé, quận 1 lần thứ 9.
Đại hội là một đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong toàn đảng bộ và các tầng lớp nhân dân.
Trong đó nhân dân tin tưởng đại hội sẽ sáng suốt, lựa chọn được những người có tài, có đức vào ban chấp hành đảng bộ.
Và đề ra các mục tiêu phương hướng về phát triển kinh tế xã hội.
Mục tiêu đặt ra lớn nhất đó, thứ nhất là vẫn là tiếp tục giữ vững công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn trung tâm.
Bên cạnh đó là thực hiện về mục tiêu phát triển và chỉnh trang đô thị đối với khu vực trung tâm.
Ngoài ra chúng tôi còn xây dựng các chương trình hành động về xây dựng cái nếp sống văn hóa ở cơ sở.
Tiếp tục là giữ vững địa bàn trung tâm xanh, sạch, đẹp, đảm bảo đạt và vượt chỉ tiêu đặt ra theo nghị quyết đại hội.
Ban tổ chức thành ủy và các quận huyện cũng đánh giá rất cao về công tác nhân sự ở các đảng bộ cấp cơ sở lần này.
Trong đó, đại hội được tổ chức chặt chẽ, dân chủ, khách quan.
Đúng nguyên tắc, quy trình, quy định, thể hiện được tính dân chủ, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Mặc dù trong cái thời gian phòng chống dịch nhưng mà toàn bộ các cái tài liệu dự thảo văn kiện của 4 cấp đều được triển khai đến cho từng đảng viên.
Và có nhiều chi bộ, nhiều đảng bộ đã thực hiện cái việc thảo luận nó cũng khá là phong phú.
Có nhiều đảng bộ thực hiện cái thảo luận qua hình thức trực tuyến, có nhiều đảng bộ thường thảo luận qua hình thức là các cái nhóm nhỏ.
Tôi thấy rằng là cái việc thảo luận văn kiện được tổ chức rộng rãi như vậy.
Nó tạo được một cái sự lan tỏa, cả nhân dân cũng được tham gia để góp ý các cái dự thảo văn kiện, đặc biệt là cái dự thảo văn kiện ở tại địa bàn.
Trong cái nhân sự đó thì chúng tôi nhận thấy rằng cái công tác chuẩn bị cũng hết sức kỹ.
Từ cái việc lắng nghe, chọn lựa, làm sao đảm bảo cho được đúng cái tiêu chuẩn.
Quy định các đồng chí cán bộ mà được giới thiệu đó đã có kinh nghiệm trong thực tiễn.
Hoạt động ở địa phương của mình.
Hầu hết cán bộ được bầu vào ban chấp hành trong nhiệm kỳ tới đã có sự tín nhiệm rất cao.
Gương mẫu chấp hành sự phân công tổ chức, kỷ luật của đảng.
Nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ, phê bình và tự phê bình.
Đồng thời cán bộ, đảng viên và nhân dân cũng rất kỳ vọng vào số cán bộ trẻ trong nhiệm kỳ lần này.
Ngoài có trình độ chuyên môn, tinh học, ngoại ngữ, lý luận chính trị, năng nổ nhiệt tình trong công tác, tôn trọng nhân dân.
Các đồng chí còn không ngừng phấn đấu tu dưỡng, rèn luyện theo tấm gương đạo đức và phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tuyệt đối trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng, sẵn sàng nhận và hoàn thành bất cứ nhiệm vụ gì mà Đảng và nhân dân giao phó.
Tôi rất là phấn khởi vì đã được các đại biểu tin tưởng và bầu chọn tiếp tục giữ cương vị cao nhất của Đảng bộ phường.
Với cái nhiệm vụ là bí thư Đảng ủy phường trong cái nhiệm kỳ tới thì tôi cũng sẽ cùng với ban chấp hành Đảng bộ phường.
Sẽ tiếp thu, lĩnh hội đầy đủ các ý kiến góp ý của đại biểu trong đại hội hôm nay để bổ sung vào chương trình hành động của Đảng ủy trong nhiệm kỳ tới.
Sẽ đẩy mạnh cái công tác phòng chống tham nhũng và cái công tác mà cải cách hành chính của thành phố.
Để đảm bảo giải quyết thuận lợi cho cái môi trường đầu tư rồi cái đời sống của nhân dân trong thành phố.
Trong bối cảnh có nhiều thuận lợi.
Nhưng cũng không ít những khó khăn, thách thức.
Nhưng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tp Hcm sẽ tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, đoàn kết, năng động, sáng tạo, đồng sức, đồng lòng.
Huy động mọi nguồn lực trong xã hội, vượt qua khó khăn, phấn đấu để thực hiện thành công nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020.
Góp phần cùng cả nước thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thưa quý vị.
Huyện Nhà Bè vừa tổ chức thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020.
Đây là đại hội đảng bộ cấp trên cơ sở đầu tiên được Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo tổ chức đại hội điểm cho đảng bộ của 23 quận huyện học tập và rút kinh nghiệm.
Đại hội được vinh dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đến dự.
Và.

Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Trong nhiệm kỳ qua, với sự quyết tâm nêu cao tinh thần đoàn kết, khắc phục khó khăn của cả hệ thống chính trị.
Huyện Nhà Bè đã đạt được hầu hết các chỉ tiêu của khóa 11 đề ra.
Diện mạo nông thôn mới có nhiều thay đổi theo hướng đô thị hóa, ngành nghề phát triển, đời sống của nhân dân từng bước được nâng lên.
Huyện Nhà Bè là một cái huyện đặc thù thành phố mà chúng ta vừa có đô thị nhưng chúng ta lại có thêm cái khu công nghiệp Hiệp Phước.
Là một khu công nghiệp rất lớn của thành phố ở phía Nam.
Đồng thời thì trong những năm sắp tới, về mặt phát triển đô thị.
Thì huyện tiếp tục sẽ đặt cái mục tiêu phát triển cho khu công nghiệp Hiệp Phước, khu đô thị cảng Hiệp Phước.
Và khu đô thị Nhân Đức là những cái trọng tâm phát triển dọc theo cái hành lang trục Nguyễn Hữu Thọ.
Kết nối từ phía quận 7 xuống đến khu vực phía Nam thành phố.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, bên cạnh đánh giá những kết quả đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cũng đã chỉ ra những mặt còn tồn tại hạn chế để đại hội bàn và tìm ra các giải pháp để khắc phục.
Các đồng chí đã có cái chương trình số 1 là thực hiện cái đô thị thông minh và gắn với cải cách hành chính là rất chính xác.
Nhưng mà để chúng ta phát triển nhanh hơn.
Thì phải khẳng định là lấy cái hài lòng của người dân làm cái thước đo.
Đồng chí đã tập trung làm hai cái khu đô thị là khu công nghiệp đô thị Cảng Hiệp Phước và khu đô thị Nhân Đức và Phước Kiển.
Đúng không ạ? Thì cái đó hoàn toàn đồng tình.
Tập trung sắp tới quy hoạch thu hút công nghiệp là vào hai.

tức là quy hoạch mà duyệt lên quận là phải duyệt trước hai nghìn đồng
Tức là quy hoạch mà duyệt dân quận phải duyệt trước.
2025, còn lên quận phải công nhận trước 2000.
Phải đặt cái mục tiêu đó thì mới làm được, đúng không ạ? Mà đủ sức làm.
Về phương hướng và nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới.
Đồng chí cũng hướng tới cho huyện Nhà Bè ba mục tiêu chủ yếu.
Phấn đấu xây dựng huyện trở thành quận.
Đẩy mạnh phát triển các ngành nghề sản xuất, dịch vụ thương mại, công nghiệp tiểu thủ công nghiệp.
Văn hóa hướng đến xây dựng gia đình hạnh phúc, bền vững.
Số lao động được đào tạo nghề đạt trên 90.
Đại hội cũng đã được Ban Thường vụ Thành ủy, tổ công tác của Thành ủy thường xuyên theo dõi giúp đỡ, chỉ đạo và sự quan tâm của các đồng chí lão thành cách mạng.
Các tổ chức đoàn thể, các doanh nghiệp đã đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết để hoàn chỉnh văn kiện đại hội và công tác về nhân sự.
Đại hội cũng đã thể hiện sự nhất trí cao và gửi gắm niềm tin vào các đồng chí trong Ban chấp hành Đảng bộ huyện khóa 12, nhiệm kỳ 2020-2025. Thưa quý vị, những hình ảnh.